các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và dao truy sát lẫn nhau. Phan Thanh Lâm quê ở Trà Vinh bị một đối tượng dùng dao đâm một nhát vào cổ, sau đó đã tử vong trên đường đi cấp cứu. Sau khi nhận được tin báo, các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai đã có mặt tại hiện trường để ghi nhận sự việc, đồng thời điều tra truy bắt.